Tại ga Hà Nội vào sáng ngày mùng 1 Tết, chuyến tàu đầu tiên của năm mới cũng đã khởi hành, mang theo những vị khách đầu tiên của năm.
Chuyến tàu mang biển hiệu se 7, chuyến tàu đầu tiên của năm mới, khởi hành lúc 6 giờ sáng.
Hành khách trên chuyến tàu này phần nhiều là những người bận công việc chưa thể đoàn tụ với gia đình đêm giao thừa hay lỡ chuyến tàu trước.
Tất cả đều đang mong sớm được trở về nhà đón cái Tết sum vầy cùng gia đình sau một năm vất vả.
Vì lý do công việc nên hôm nay mình mới trở về quê ăn Tết được. Mình.
Chính vì lý do đến mình chuyến tàu này rất phù hợp với cái thời điểm mình kết thúc công việc và để có thể về với gia đình.
Mình chọn được chuyến tàu này rất phù hợp với mình.
Do công việc bận rộn nên hôm nay tôi mới đi chuyến tàu đón đầu năm để về ăn Tết cùng với gia đình.
Tàu trễ nhưng mà về được đến nhà là mừng rồi.
Cũng có những hành khách lên chuyến tàu sớm đi lễ chùa cầu phúc.
Theo truyền thống của người Việt Nam.
Trong khi hành khách hối hả về với gia đình, gặp gỡ bạn bè hoặc đi du xuân.
Thì những nhân viên đường sắt vẫn miệt mài làm việc.
Anh Phan Thanh Tùng lái tàu cho biết thực hiện chuyến tàu đầu tiên trong ngày đầu năm này với anh.
Cùng những anh em trong gia đình thống nhất là trách nhiệm và cũng có cả niềm vui.
Được lái một chuyến tàu đầu năm sang năm mới.
Khởi đầu cho một năm mới để chờ được bà con đi về đón Tết mọi vùng miền thì mình cũng cảm thấy rất ý nghĩa.
Cũng là một cái rất vinh dự.
Một năm mới đã tới, từ hành khách cho tới lái tàu, nhân viên phục vụ ở ga vẫn còn đó nhiều lo toan bộn bề trong cuộc sống.
Thế nhưng, chuyến tàu đầu năm lăn bánh mang theo nhiều hy vọng.
Nó sẽ chờ mùa xuân, sự tươi mới và những thành công tốt đẹp đến.